Theo báo cáo tình hình dịch bệnh trong tháng 5 năm 2019 của Bộ Y tế, cả nước đã ghi nhận 6.759 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Tích lũy từ đầu năm đến nay, cả nước đã ghi nhận 58.240 trường hợp mắc sốt xuất huyết, trong đó có 3 ca tử vong.
So với cùng kỳ năm 2018, số mắc đã tăng 3,3 lần, số trường hợp tử vong giảm một trường hợp.
Trước tình hình dịch bệnh gia tăng, Bộ Y tế khuyến cáo người dân và cộng đồng cần chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Đậy kín tất cả các dụng cụ chứa nước để muỗi không vào đẻ trứng.
Hàng tuần thực hiện các biện pháp diệt lăng quăng bọ gậy, ngủ màn, mặc quần áo dài phòng muỗi đốt ngay kể cả ban ngày.
Tích cực phối hợp với ngành y tế trong các đợt phun hóa chất phòng dịch.
Khi bị sốt xuất huyết, người dân đến ngay cơ sở y tế để được khám và điều trị.